Dịch Covid-19 kéo dài đã gây ảnh hưởng lớn đến việc làm, nguồn thu nhập của nhiều người.
Trong đó khó khăn hơn cả là công nhân và người lao động đang ở thuê nhà trọ.
Để giảm bớt gánh nặng đó, các cấp ủy Đảng, đoàn thể tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều cuộc vận động.
Chủ phòng đồng hành san sẻ khó khăn với người trọ, cùng nhau vượt qua mùa dịch bệnh.
Những hình ảnh này đang rất phổ biến ở khu nhà trọ tại thành phố Hồ Chí Minh, dù được đánh máy trình bày gọn gàng.
Hay viết vội bằng nét tay. Nhưng nội dung của những thông báo này đều giống nhau về ý nghĩa.
Tương thân tương ái giữa người chủ nhà trọ và khách trọ trong mùa dịch Covid-19.
Ông Phan Thanh Tam, chủ dãy nhà trọ ở phường Linh Tây, quận Thủ Đức, ngoài việc giảm 500.000 đồng.
Mỗi phòng, còn cho người thuê trả chậm để bớt khó khăn trong mùa dịch.
Không phải là giảm tiền mà có thể là có những hỗ trợ khác như là hỗ trợ về mì gói.
Những người mà không đi làm được ở nhà rồi là hỗ trợ các cái sinh hoạt khác để cho anh em người ta bớt những khó khăn trong cái dịp này.
Với tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ người lao động, sinh viên và công nhân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thủ Đức đã vận động được gần 80% trong tổng số hơn 7.
Hộ kinh doanh nhà trọ trên địa bàn đồng ý giảm giá thuê trọ trong mùa dịch với tổng số tiền giảm hơn.
Tỷ đồng. Những cái người ở trọ lâu năm thì được giảm 20%. Những cái người mà không có điều kiện mà ở lại.
Xin đi về quê thì mình vẫn giữ phòng, khi họ vào thì vẫn có phòng cho những người đó ở.
Các hộ dân trên địa bàn của quận thì đa phần là người ta cũng đồng tình, một số thì cũng lo lắng.
Cái đóng thuế nhà trọ, mặt trận cũng đã đề xuất với Ủy ban quận có giải pháp để cùng với.
Chi cục thuế của quận để hỗ trợ cái thuế cho các cái chủ nhà trọ.
Quận Thủ Đức cũng tổ chức rà soát những người mất việc trong mùa dịch để tìm phương án hỗ trợ.
Tìm việc làm mới. Dịch bệnh còn kéo dài, cuộc sống của người lao động còn khó khăn, sự đồng lòng sẻ chia.
Dù ít hay nhiều, đều khiến người thuê trọ cảm thấy ấm lòng hơn giữa mùa dịch bệnh.